Xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, Tuyên Quang, nơi ghi dấu những trang sử hào hùng.
Nơi chứng minh cho mối tình hữu nghị đoàn kết keo sơn của nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Năm đã trôi qua, nhưng những hình ảnh và kỷ niệm về đồng chí cán bộ cách mạng Lào.
Trong thời gian ở và làm việc tại Mỹ Bằng vẫn in đậm trong tâm trí đồng bào các dân tộc nơi đây.
Phát huy truyền thống quê hương cách mạng, nơi ghi dấu tình hữu nghị Việt Lào.
Trong những năm qua, Đảng bộ và nhân dân xã Mỹ Bằng đã đoàn kết tập trung phát huy nội ngoại lực xây dựng nông thôn mới.
Nhờ vậy, Mỹ Bằng là xã đầu tiên của tỉnh Tuyên Quang được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong 5 năm qua, xã Mỹ Bằng đã vận động cán bộ và nhân dân đóng góp gần 63 tỷ đồng, trên 8.000 ngày công.
Nhiều hộ gia đình tự nguyện hiến đất làm gần 132 km đường bê tông, xây dựng 25 nhà văn hóa thôn.
Kiên cố hóa được 28 km kênh mương, bảo đảm nguồn nước tưới cho 80% diện tích ruộng gieo cấy hai vụ.
Chương trình nông thôn mới làm đổi thay toàn diện bộ mặt nông thôn.
Từ mặt văn hóa xã hội cho đến đời sống kinh tế.
Đấy là nó một cách toàn diện đi vào chi tiết thì tất cả những công trình phúc lợi của người dân thì người dân được hưởng lợi 100%.
Và khi sản phẩm làm được ra thì bây giờ do nó có.
Đường xá thuận lợi là ô tô nó vào tận nhà nó mua.
Có thể ông có hàng tấn lợn, hàng tấn gà nó mua không phải mang đi đâu, giá cả không bị chèn ép.
Điện thì sáng, bây giờ dân còn thắp sáng đường quê.
Và trong quá trình triển khai thực hiện có sự phối hợp và đồng thời.
Đối với cán bộ Mặt trận Tổ quốc thường xuyên phải sâu sát đến các khu dân cư.
Nắm bắt tình hình thực tế, nắm bắt tình hình thực tế.
Làm tốt công tác vận động để cho người dân hiểu.
Và trong cái quá trình này thì nhiều hộ gia đình.
Tự nguyện hiến đất để đóng góp tiền của vật chất.
Tạo điều kiện cho các thôn bản, các khu dân cư trên địa bàn toàn xã.
Để hoàn thành được các chương trình mà đã đề ra.
Xác định hai mục tiêu đột phá đến năm 2025.
Mỹ Bằng thực hiện chuyển đổi cơ cấu nông nghiệp theo hướng lấy cây chè.
Là mũi nhọn trong phát triển kinh tế hộ gia đình.
Thực hiện đầu tư trồng rừng và khai thác hợp lý nhằm tăng thu nhập từ rừng cho người dân.
Tranh thủ nguồn lực đầu tư của nhà nước và nguồn lực của nhân dân.
Để hoàn thiện kết cấu hạ tầng, nhất là giao thông, thủy lợi.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Trong đó chú trọng công nghệ sinh học trong sản xuất cây trồng vật nuôi.
Phải tiếp tục nâng cao được đời sống của nhân dân. Cụ thể là năm.
Chúng tôi có cái thu nhập bình quân đầu người là trên 24 triệu đồng.
Và hướng đến năm 2016 là chúng tôi phấn đấu lên 26 triệu 500 nghìn đồng.
Thu nhập bình quân đầu người trên một năm ấy.
Thế đến thời điểm này là trên 20 mô hình trang trại liên kết hộ.
Và những cái mô hình trang trại liên kết hộ này là đã đóng góp một cái số lượng rất lớn.
Sản phẩm hàng hóa ra thị trường.
Cụ thể là các mô hình nuôi gà sạch, rồi là cái mô hình kinh tế hộ.
Bao gồm tổng hợp về chăn nuôi gia súc, gia cầm và trồng rừng.
Song song với phát triển kinh tế thì phải giữ vững được cái bảo đảm.
Cái vệ sinh môi trường.
Nâng cao sức khỏe cho nhân dân.
Mỹ Bằng phấn đấu đến năm 2020, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 35 triệu đồng một người một năm.
Trồng mới 50 hectare chè, cải tạo thay thế 50 hectare.
Nâng tổng diện tích trồng chè toàn xã đạt gần 720 hectare.
Giảm tỷ lệ hộ nghèo còn dưới 3%.
Duy trì phổ cập giáo dục trung học cơ sở và phổ cập giáo dục tiểu học đúng độ tuổi.
Hàng năm có 50% số tri bộ đặt tri bộ trong sạch vững mạnh.
Trên 80% đảng viên hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ để xứng đáng là mảnh đất quê hương có truyền thống cách mạng.
Nơi ghi dấu thắm tình hữu nghị Việt Lào.